Theo các chuyên gia, để cho trẻ có được những kỹ năng và phát triển tốt nhất.
Không có môi trường nào tốt hơn là chính gia đình.
Cái người mà có cái trách nhiệm lớn nhất trong cái việc giáo dục.
Cung cấp cho các em những kỹ năng an toàn khi mà tiếp cận với cả thế giới.
Đấy chính là bố mẹ, đấy chính là nhà trường.
Vì vậy cho nên không thể nào phủ nhận được gọi là cái vai trò trách nhiệm.

Đặc biệt là bố mẹ ảnh hưởng đến cái thói quen hành vi của các em.
Khi chọn gửi con vào các trung tâm, lớp kỹ năng vào dịp hè.
Việc cha mẹ cần có những kiến thức và hiểu biết về các cơ sở này là rất cần thiết.
Phụ huynh nên tìm hiểu kỹ để lựa chọn những lớp học, cơ sở uy tín cho con.
Các cơ sở rèn luyện kỹ năng phải được cấp phép của Sở Giáo dục các cấp.
Tìm hiểu kỹ về cơ sở vật chất và bảo đảm an toàn thực phẩm cho trẻ tại các lớp bán trú.
Không nên biến kỳ nghỉ hè thành học kỳ thứ ba cho trẻ, hạn chế việc nhồi nhét kiến thức.
Cha mẹ nên dành thời gian quan tâm chia sẻ với con, đặc biệt là trong dịp nghỉ hè.
Gia đình là lớp học kỹ năng tốt nhất cho con trẻ.